Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức đã bắt tạm giam Dương Công Tuấn Anh, 20 tuổi.
Trú tại xã Quảng Thành, huyện Châu Đức và Lê Văn Thế, 18 tuổi, trú tại xã Suối Nghệ, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 16 h 30 phút ngày mười tháng 5, Tuấn Anh điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 51 S 2.
Chở Thế đi tìm đối tượng để cướp giật tài sản.
Khi đi tới thôn Tân Bình, xã Bầu Trinh, huyện Châu Đức, các đối tượng phát hiện một người phụ nữ điều khiển xe mô tô đi một mình.
Trên ba ga trước có để một túi sách màu đen nên ra tay giật chiếc túi khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Còn cả hai đối tượng nhanh chóng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tài sản bên trong chiếc túi khoảng gần 2 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Châu Đức đã trích xuất camera an ninh, xác định danh tính.
Và mời các đối tượng trên đến trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tuấn Anh và Thế đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ 3 vụ cướp khác cũng do các đối tượng này thực hiện cùng ngày.